Lễ phát động chung tay phòng chống mua bán người với chủ đề.
Mở rộng vòng tay tới nạn nhân mua bán người để không ai bị bỏ lại phía sau.
Được tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án phạt 54 bị cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa các nhiệm kỳ 2010 2015, 2015 2020.
Một số đồng chí nguyên lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa và đồng chí Nguyễn Thanh Trì.
Tỉnh ủy viên, ủy viên Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, Chánh thanh tra tỉnh Lai Châu.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa các nhiệm kỳ 2010-2015, 2015-2020 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy chế làm việc cho chủ trương đầu tư, quy hoạch, điều chỉnh quy hoạch.
Một số dự án sử dụng đất của Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, cho chủ trương phê duyệt và thực hiện các dự án đầu tư công.
Thuộc đề án thành phố thông minh trong quản lý sử dụng đất và thực hiện dự án Hạc Thành Tower.
Trong công tác cán bộ, trong lãnh đạo công tác kê khai, công khai tài sản, thu nhập, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo.
Chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để Đảng đoàn, Hội đồng Nhân dân tỉnh, Ban Cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh và nhiều tổ chức cá nhân.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Vi phạm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa các nhiệm kỳ 2010, 2015, 2015, 2020 đã gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục.
Hại và nguy cơ thiệt hại lớn ngân sách nhà nước để nhiều cán bộ đảng viên vi phạm bị xử lý kỷ luật và xử lý hình sự.
Gây dư luận xấu trong xã hội, làm giảm uy tín của tổ chức đảng và chính quyền địa phương.
Đồng chí Mai Văn Ninh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Đảng đoàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương gây hậu quả nghiêm trọng, thiệt hại lớn ngân sách nhà nước, dư luận xấu trong xã hội.
Làm giảm uy tín của tổ chức đảng, chính quyền địa phương.
Các đồng chí Trịnh Văn Chiến, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Đảng đoàn.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Đình Xứng, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc.
Quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương gây hậu quả rất nghiêm trọng, khó khắc phục, thiệt hại lớn ngân sách nhà nước.
Dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng, chính quyền địa phương.
Các đồng chí Lê Thị Thìn, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phạm Đăng Quyền, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh.
Trịnh Hữu Hùng, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Y tế tỉnh.
Hoàng Sĩ Bình, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Y tế tỉnh.
Hoàng Văn Hùng, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Thanh Hóa.
Đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Gây hậu quả nghiêm trọng, nguy cơ thiệt hại lớn ngân sách nhà nước, dư luận xấu trong xã hội, làm giảm uy tín của tổ chức Đảng, chính quyền địa phương.
Đồng chí Nguyễn Thanh Trì với cương vị tỉnh ủy viên, chánh thanh tra tỉnh Lai Châu đã suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, nhận hối lộ, bao che cho cán bộ cấp dưới nhận hối lộ khi thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước về phòng chống tham nhũng tiêu cực, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương để nhiều cán bộ đảng viên bị xử lý hình sự.
Vi phạm của các đồng chí Nguyễn Thanh Trì gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và ngành thanh tra.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị quyết định kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa nhiệm kỳ 2010-2015 và nhiệm kỳ 2015.
Cảnh cáo đồng chí Mai Văn Ninh, đề nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Trịnh Văn Chiến.
Ban Bí thư quyết định kỷ luật cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với các đồng chí Nguyễn Đình Xứng, Lê Thị Thìn, Phạm Đăng Quyền.
Trịnh Hữu Hùng, Hoàng Sĩ Bình, Hoàng Văn Hùng, khai trừ ra khỏi Đảng các đồng chí.
Nguyễn Thanh Trì. Đề nghị các cơ quan chức năng kỷ luật về hành chính đối với các cá nhân trên đồng bộ, kịp thời với kỷ luật Đảng.
Chuyển sang một thông tin khác, phát biểu tại Diễn đàn Người lao động năm 2023 do Văn phòng Quốc hội phối hợp cùng Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ mong rằng tập thể đoàn viên, người lao động sẽ tiếp tục phát huy vai trò, truyền thống lịch sử.
Hăng say thi đua lao động sản xuất, tăng năng suất lao động.
Tích cực nâng cao nhận thức, trình độ, tay nghề, đáp ứng với yêu cầu công việc, tiếp tục tham gia góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền.
Phòng chống tham nhũng, tiêu cực, hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật, góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Diễn đàn tập trung vào các vấn đề như phát triển kinh tế xã hội, việc làm, thu nhập, đời sống vật chất, tinh thần, các chế độ.
Chính sách liên quan trực tiếp đến quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động, vấn đề nhà ở.
Các kiến nghị góp ý sửa đổi các đạo luật liên quan trực tiếp đến người lao động và tổ chức công đoàn.
Đánh giá cao sáng kiến tổ chức diễn đàn, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Tiếp tục nghiên cứu, tổ chức diễn đàn hàng năm hoặc vài năm một lần, có những cải tiến và đổi mới hơn.
Biểu. Thành công của diễn đàn hôm nay sẽ tiếp tục khẳng định tinh thần luôn đổi mới, hành động quyết liệt của Quốc hội.
Chính phủ, vì lợi ích của nhân dân, của giai cấp công nhân, đồng thời khẳng định vai trò chủ động tích cực của tổ chức Công đoàn Việt Nam.
Trong tham gia xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền.
Chúng ta tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo đúng đắn, sáng suốt của Đảng ta, sự phối hợp chặt chẽ, nhịp nhàng.
Và vào cuộc tích cực chủ động của các cấp các ngành và của cả hệ thống chính trị.
Sự ủng hộ, đồng lòng, nỗ lực và tâm huyết của nhân dân, người lao động, cộng đồng doanh nghiệp trong cả nước.
Nhất định chúng ta sẽ vượt qua được khó khăn thách thức, nắm bắt được thời cơ.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2023 và cả 5 năm 2021 2025.
Từng bước hiện thực hóa các mục tiêu đề ra trong Nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Tại diễn đàn, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng đã tặng quà các đoàn viên.
Người lao động có nhiều thành tích.
Trong sản xuất, công tác và đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Đồng thời phát động giải bóng đá công nhân toàn quốc năm 2023.
Chiều nay tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Công an và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh tổ chức lễ phát động hưởng ứng.
Ngày Thế giới phòng chống mua bán người và Ngày toàn dân phòng chống mua bán người 30 tháng 7.
Với chủ đề mở rộng vòng tay tới nạn nhân mua bán người để không ai bị bỏ lại phía sau.
Nhằm góp phần khẳng định cam kết của chính phủ và nhân dân Việt Nam quyết tâm ngăn chặn nạn mua bán người.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Bà Hà Thị Nga, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Cùng đại diện các bộ, ban ngành, cơ quan liên quan đã tham dự lễ phát động.
Lễ phát động chung tay phòng chống mua bán người là dịp đặc biệt để mọi người cùng chung tay chống lại nạn mua bán người.
Đã 12 năm kể từ khi luật phòng chống mua bán người của Việt Nam ra đời.
Những nỗ lực Việt Nam đã thực hiện đáng được ghi nhận.
Góp phần nâng cao năng lực trong công tác phối hợp tìm kiếm nạn nhân bị mua bán.
Theo thống kê của Bộ Công an, tại Việt Nam, từ đầu năm 2022 đến nay.
Tình hình tội phạm mua bán người có xu hướng gia tăng.
Trong đó, tình trạng mua bán người trong nội địa và nạn nhân của tội phạm mua bán người là nam giới có xu hướng tăng mạnh.
6 tháng đầu năm 2023, các cơ quan chức năng đã tổ chức tiếp nhận.
Xác minh 114 người, xác định 82 người là nạn nhân bị mua bán, hỗ trợ cho 65 nạn nhân.
Tăng 16 nạn nhân được tiếp nhận, xác minh, giải cứu, hỗ trợ so với cùng kỳ năm 2022.
Để nâng cao hiệu quả các mặt công tác phòng chống mua bán người.
Phát biểu tại lễ phát động, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho rằng.
Cần tiếp tục bám sát các nhiệm vụ, giải pháp về phòng chống tội phạm nói chung.
Và phòng chống tội phạm mua bán người nói riêng đã được Trung ương Đảng, Quốc hội.
Chính phủ, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ.
Đề ra và chủ đề của Ngày Thế giới phòng chống mua bán người năm 2023.
Để hành động, quyết tâm triển khai thực hiện.
Các cấp ủy, chính quyền và cơ quan chức năng cần tiếp tục xác định công tác phòng chống mua bán người.
Là nhiệm vụ quan trọng, cấp bách, thường xuyên và lâu dài.
Cần tập trung chỉ đạo quyết liệt, cụ thể hóa thành các mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, giải pháp.
Phù hợp với tình hình thực tiễn của đơn vị địa phương.
Triển khai hiệu quả cao điểm tuyên truyền, truyền thông.
Và cao điểm tấn công chấn áp tội phạm mua bán người trên phạm vi toàn quốc.
Từ ngày 1 tháng 7 cho đến ngày 30 tháng 9 năm 2023, cùng nhiều các giải pháp đồng bộ khác.
Để đẩy lùi nạn mua bán người, bảo vệ nạn nhân bị buôn bán người.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.
Tại đây, các đại biểu đã cùng ấn nút hưởng ứng phát động chung tay phòng chống mua bán người.
Và hưởng ứng ngày toàn dân phòng chống mua bán người.
Tháng 7. Sáng nay tại tỉnh Sơn La, Bộ Công an tổ chức hội nghị trao đổi kinh nghiệm.
Và biểu dương các mô hình điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và vùng đồng bào dân tộc thiểu số khu vực Tây Bắc và phụ cận giai đoạn.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tính đến ngày 31 tháng 5 năm 2023, trên địa bàn vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Khu vực Tây Bắc và phụ cận đã xây dựng được 863 mô hình phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với gần 46.000 điểm mô hình được nhân rộng trên nhiều địa bàn, lĩnh vực.
Qua hoạt động của các mô hình, quần chúng nhân dân đã cung cấp gần 70.000 nguồn tin.
Có liên quan đến an ninh trật tự với nhiều tin có giá trị, giúp lực lượng chức năng điều tra.
Khám phá hơn 13.300 vụ việc, bắt giữ hơn 11.500 đối tượng, triệt phá nhiều băng.
Ổ nhóm tội phạm, tệ nạn xã hội.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Lê Quốc Hùng ghi nhận, đánh giá cao.
Và biểu dương những thành tích, kết quả đã đạt được, đồng thời yêu cầu trong thời gian tới.
Cần xác định rõ công tác xây dựng, nhân rộng mô hình, điển hình tiên tiến.
Là nhiệm vụ gắn liền với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị. Đề nghị các gương điển hình tiêu biểu.
Tiếp tục phát huy tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc, tiếp tục cống hiến.
Tạo nên những hành động đơn giản nhưng hiệu quả, thiết thực.
Tất cả phong trào tự phát chuyển thành tự giác.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, lực lượng công an cần chủ động phối hợp với lực lượng quân đội.
Đặc biệt là biên phòng, tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến biên giới.
Phát huy hiệu quả công an chính quy về xã, đề nghị công an các tỉnh.
Chỉ đạo công an huyện, xã, phường cùng lực lượng quân đội, biên phòng.
Thực hiện tốt công tác dân vận chính quyền, dân vận vũ trang.
Trách nhiệm công an xã chính quy là gần dân, giúp dân, thực hiện ba cùng.
Bốn biết với dân, xây dựng cơ sở chính trị pháp lý trong xây dựng phong trào đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhân dịp này, Bộ Công an đã tặng bằng khen và biểu dương 22 tập thể, 61 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác xây dựng mô hình, điển hình tiên tiến.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
khu vực tây bắc và phụ cận giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
2018-2023. Hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phường Thanh Vinh, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ đã tổ chức ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Năm 2023. Dự ngày hội có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, Ban chỉ đạo phường Thanh Vinh đã củng cố, duy trì hoạt động của ba.
Ban an ninh trật tự, 42 tổ liên gia tự quản về an ninh trật tự, tổ chức xây dựng.
Quả mô hình phòng chống tội phạm xâm hại trẻ em và mô hình cựu chiến binh thực hiện phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng 3 điểm chữa cháy công cộng và 10 tổ liên gia an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy. Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo.
Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền cần làm tốt công tác tuyên.
Truyền, nâng cao nhận thức cho cán bộ, đảng viên và nhân dân trong công tác đảm bảo an ninh Tổ quốc, Ban chỉ đạo phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc cần thường xuyên đổi mới nội dung, hình thức.
Biện pháp trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đồng chí Thứ trưởng bày tỏ mong muốn.
Trong thời gian tới, các cấp ủy Đảng, chính quyền tỉnh Phú Thọ cần tiếp tục chăm lo xây dựng lực lượng.
Công an, nhất là triển khai hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an.
Nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu trong tình hình.
Mới. Ghi nhận các thành tích đã đạt được, Bộ Công an đã tặng nhiều bằng khen, giấy khen cho các tập thể.
Cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Dịp này, lãnh đạo.
Bộ Công an cũng đã trao tặng nhiều phần quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo trên địa bàn.
Qua triển khai thực hiện Nghị định số 78 của Chính phủ với sự vào cuộc tích cực của các đơn vị thuộc.
Bộ Công an và Bộ Quốc phòng đã phối hợp hiệp đồng chặt chẽ, đạt được nhiều kết quả tích cực. Các vụ.
Cháy nổ xảy ra đã được phát hiện và xử lý kịp thời, góp phần quan trọng trong công tác đảm bảo an toàn.
Cháy nổ cho các cơ sở thuộc Bộ Quốc phòng quản lý. Đây là thông tin được nêu ra tại hội nghị sơ kết.
Nghị định số 78 của Chính phủ và thông tư liên tịch số 03 quy định chi tiết một số điều của Nghị định.
Số 78 về việc phối hợp giữa Bộ Công an, Bộ Quốc phòng trong tổ chức thực hiện công tác phòng cháy.
Chữa cháy đối với cơ sở quốc phòng. Hội nghị được tổ chức vào sáng ngày hôm nay dưới hình thức trực.
Tuyến từ điểm cầu Bộ Công an đến Công an 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương. Thượng tướng Nguyễn.
Tân Cương, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng.
Bộ Quốc phòng và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đồng chủ trì hội nghị.
Thời gian qua, cấp ủy, chỉ huy cơ quan đơn vị của Bộ Công an và Bộ Quốc phòng thường xuyên coi trọng.
Việc nâng cao chất lượng huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy cho các đối tượng, quan tâm đầu tư.
Trang thiết bị chữa cháy phù hợp với tiêu chuẩn, quy chuẩn hiện hành, đã chủ động phối hợp hiệp đồng.
Chặt chẽ với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các địa phương.
Trong thực hiện chính sách pháp luật để nâng cao năng lực hiệu quả trong hoạt động phòng cháy chữa cháy.
Của cơ quan đơn vị. Hai lực lượng đã tham gia phối hợp chữa cháy 33 vụ, trong đó 24 vụ do lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chỉ huy, 9 vụ do lực lượng quân đội chỉ huy.
Phối hợp có hiệu quả trong việc tham gia chữa cháy rừng. Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm.
Thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Tân Cương và Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị các cơ quan.
Đơn vị trực thuộc hai bộ tiếp tục tập trung tham mưu, nghiên cứu, hoàn thiện chính sách pháp luật.
Về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phù hợp với chức năng nhiệm vụ, điều kiện thực tế.
Gắn với sự phát triển của các cơ sở quốc phòng, trong đó yêu cầu Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ phối hợp với các đơn vị chức năng khẩn trương tham mưu lãnh đạo Bộ Công an.
Báo cáo Chính phủ trình Quốc hội ban hành luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Để thống nhất triển khai trong thời gian tới, chú trọng công tác thanh tra kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Kịp thời phát hiện các sơ hở, thiếu sót, vi phạm để có biện pháp chấn chỉnh, đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Các cơ sở quốc phòng, tăng cường tập huấn, huấn luyện, bồi dưỡng, nâng cao trình độ nghiệp vụ chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cho lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở, quan tâm đầu tư trang bị phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đối với các cơ sở quốc phòng, đảm bảo chủ động theo phương châm 4 tại chỗ và sẵn sàng chi viện.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy giải quyết các vụ cháy nổ bên ngoài các cơ sở quốc phòng.
Nhân dịp này, các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc trong thực hiện Nghị định số 78 của Chính phủ.
Đã được tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an và Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tại hội nghị đã diễn ra lễ ký kết quy chế phối hợp giữa Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Và Cục Cứu hộ Cứu nạn Bộ Quốc phòng.
Chiều nay tại Hà Nội, cụm thi đua số 6 khối các đơn vị trực thuộc Bộ Công an gồm các đơn vị Văn phòng Bộ.
Cục Đối ngoại, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính, Tư pháp, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, Cục Hồ sơ nghiệp vụ tổ chức hội nghị sơ kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm 2023.
6 tháng đầu năm, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc cụm thi đua số 6 Bộ Công an đã diễn ra sôi nổi, đi vào trọng tâm, thực chất, hiệu quả, gắn với nhiệm vụ chỉ tiêu công tác.
Nhiều đơn vị tổ chức phong trào mang tinh thần đổi mới, sáng tạo, phát động thi đua gắn với các hoạt động kỷ niệm những ngày lễ trọng đại của Đảng.
Sự kiện chính trị quan trọng của đất nước và của lực lượng công an nhân dân.
Qua phong trào thi đua, các đơn vị đã làm tốt chức năng tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Báo cáo đề xuất với Đảng, Nhà nước ban hành các chủ trương chính sách, giải pháp cơ bản mang tầm chiến lược toàn diện về an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thời gian tới, cụm thi đua số 6 sẽ tiếp tục bám sát nội dung thi đua của Bộ Công an để tập trung các giải pháp thực hiện thắng lợi phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc trên tất cả các lĩnh vực công tác.
Các đơn vị trong cụm tăng cường sự đoàn kết, gắn bó, tạo không khí thi đua sôi nổi, vui vẻ hơn nữa trong toàn cụm để khích lệ động viên cán bộ chiến sĩ hoàn thành tốt nhiệm vụ công tác chuyên môn.
Phát huy vai trò xung kích sáng tạo của các tổ chức đoàn thể trong việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị, thúc đẩy phong trào thi đua đi vào thực tiễn, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị của từng đơn vị.
Tin an ninh trật tự, sau 12 ngày thẩm vấn và tranh luận, 6 ngày nghị án, chiều ngày hôm nay, Tòa Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt 54 bị cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Trong đó tòa tuyên phạt mức án cao nhất là tù chung thân về tội nhận hối lộ đối với ba bị cáo.
Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế và Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Hoàng Văn Hưng, cựu điều tra viên Cơ quan An điều tra Bộ Công an cũng bị tòa tuyên phạt tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng bị kết án về tội nhận hối lộ, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng bị tòa tuyên phạt 16 năm tù.
Đỗ Hoàng Tùng, cựu Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, 12 năm tù.
Nguyễn Quang Linh, cựu trợ lý phó thủ tướng và Trần Văn Dự, cựu phó cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an cùng bị phạt 7 năm tù.
Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam và Nguyễn Thanh Hải, cựu vụ trưởng vụ quan hệ quốc tế, Văn phòng Chính phủ, cùng lĩnh 6 năm tù.
Chử Xuân Dũng, cựu Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội 3 năm tù. Cựu Phó Giám đốc Công an tp Hà Nội Nguyễn Anh Tuấn bị phạt 5 năm tù về tội môi giới hối lộ.
Bản án sơ thẩm nhận định quá trình cấp phép các chuyến bay, phê duyệt cách ly tại địa phương và giải quyết vụ án từ tháng 9 năm 2020 cho đến tháng 12 năm 2022.
Một số cá nhân thuộc các bộ, ngành được giao nhiệm vụ cấp phép chuyến bay, cách ly ở địa phương và một số cá nhân đại diện doanh nghiệp cùng với.
Một số đối tượng khác đã thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, trong đó có 25 bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, nhiệm vụ được giao để nhận hối lộ tổng cộng gần 165 tỷ đồng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ gây thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Cá nhân là đại diện các doanh nghiệp đã đưa hối lộ hơn 226 tỷ đồng, 4 cá nhân môi giới hối lộ hơn 74 tỷ đồng và lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 25 tỷ đồng.
Đối với nhóm các bị cáo nhận hối lộ, hội đồng xét xử xác định các bị cáo này là những người có chức vụ, không thực hiện đầy đủ kỷ luật công vụ.
Phạm tội bằng cách nhũng nhiễu, tạo cơ chế xin cho để gây khó khăn cho các doanh nghiệp khi cấp phép các chuyến bay.
Hành vi của nhóm bị cáo nhận hối lộ đã gây ảnh hưởng xấu tới uy tín của cơ quan nhà nước, tạo dư luận xấu trong nhân dân nên cần phải có hình phạt nghiêm khắc, tương xứng với mức độ hành vi phạm tội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung vụ án, đề nghị truy tố bà Nguyễn Phương Hằng và 4 đồng phạm.
Năm bị can tiếp tục đề nghị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Gồm Nguyễn Phương Hằng, Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà, Huỳnh Công Tân và Đặng Anh Quân.
Trước đó vào ngày 31 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố đề nghị điều tra bổ sung.
Làm rõ hành vi của ông Huỳnh Uy Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam có đồng phạm với Nguyễn Phương Hằng hay không.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra xác định hành vi của ông Dũng chưa đủ cơ.